Mặc dù gánh nặng bệnh tật do viêm gan virus là rất lớn, nhưng tuy nhiên mới chỉ có khoảng 5% bệnh nhân viêm gan mãn tính biết mình bị bệnh và chưa đến 1% số bệnh nhân này được điều trị.
Đây là số liệu thống kê được Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra tại hội thảo phòng chống bệnh viêm gan virus diễn ra vào ngày 29 tháng 8 tại Hà Nội.
Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B cao trong khu vực.
Thống kê của ngành y tế tại Việt Nam, tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B khoảng từ 6 tới 20%, tương đương với khoảng 8,7 triệu người và tỷ lệ nhiễm virus viêm gan C khoảng từ 2 đến 4%.
Tương đương với khoảng 1 triệu người, trong đó chỉ tính riêng năm 2015, số người tử vong do viêm gan B là 23.000 người, viêm gan C là 6.000 người.
Trong đó nguyên nhân chính là lây truyền virus viêm gan B được xác định chủ yếu từ mẹ sang con và virus viêm gan C là truyền qua đường máu.
Trước thực trạng này, ngành y tế cho biết.
Việc tăng cường truyền thông nâng cao nhận thức của cộng đồng về gánh nặng bệnh tật do viêm gan virus cũng như nhận biết sớm bệnh để điều trị kịp thời, phòng chống lây truyền là việc làm hết sức quan trọng trong thời gian tới.